Uniper, công ty năng lượng hàng đầu của Đức thông báo sắp đưa vào vận hành trạm tiếp nhận khí tự nhiên hóa lỏng nổi đầu tiên của nước này tại cảng Wilhelmshaven để bơm vào mạng lưới đường ống khí đốt quốc gia.
Ngày 22 tháng 12 tới, lần đầu tiên khí đốt tự nhiên sẽ được nhập vào mạng lưới khí đốt của Đức từ một trạm tiếp nhận và vận hành nổi có tên là Hoegh Esperanza.
Đây là một con tàu đặc biệt, vừa chuyển khí hóa lỏng thành khí đốt và bơm vào bờ, vừa có thể vận chuyển một lượng lớn khí hóa lỏng trên tàu.
Theo kế hoạch, giữa tháng 12, tàu sẽ cập cảng Wilhelmshaven với khoảng 170.000 mét khối khí hóa lỏng.
Tàu sẽ chở đủ lượng khí hóa lỏng từ Nigeria để phục vụ nhu cầu sử dụng của 50.000 hộ gia đình ở Đức trong vòng một năm.
Không giống như nhiều nước châu Âu khác, Đức chưa có sẵn các cảng tiếp nhận khí hóa lỏng vì trước nay chủ yếu nhập khí đốt từ Nga qua các đường ống dưới biển hoặc trên đất liền.
Sau khi cuộc xung đột tại Ukraine nổ ra, nguồn cung khí đốt từ Nga sang Đức đã bị giảm dần và cắt bỏ hoàn toàn từ tháng 9.